Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử, chiều qua ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 4 bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo Tổng công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VEAM, do gây thất thoát 165 tỷ đồng.
Khi góp vốn bằng quyền sử dụng đất trái quy định.
Trong đó thì cựu Tổng Giám đốc Nguyễn Thanh Giang và cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lâm Chí Quang.
Cùng bị phạt 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng bị kết án về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Đào Huấn Ngữ, cựu giám đốc công ty đúc số 1 bị phạt 33 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Khôi, cựu ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm trưởng ban kiểm soát, bị phạt 30 tháng tù.
Nhưng được cho hưởng án treo về cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản án sơ thẩm thì lợi dụng việc thực hiện đề án di rời công ty đúc số 1.
Tại số 220 Bình Thới vào khu công nghiệp theo quyết định của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Các bị cáo đã bàn bạc thu lợi từ dự án xây dựng khu nhà ở và trung tâm thương mại, dịch vụ.
Tại mặt bằng số 220 đường Bình Thới.
Bản án nhận định Lâm Chí Quang với vị trí là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Nguyễn Thanh Giang.
Với vai trò là tổng giám đốc đã tích cực trong việc tìm đối tác để góp vốn hợp tác đầu tư.
Sau đó thì chuyển nhượng cổ phần và làm các thủ tục chuyển nhượng để lấy tiền di rời xây dựng công ty Đúc 1.
Hai bị cáo này đều không được hưởng lợi nên là vai trò trong vụ án là ngang nhau.
Hành vi của Lâm Trí Quang, Nguyễn Thanh Giang và Đào Huấn Ngữ thực hiện thủ tục góp vốn.
Chuyển nhượng cổ phần là giá trị quyền sử dụng đất của VEAM tại số 220 Bình Thới.
Nhưng không thực hiện định giá, đấu giá là vi phạm.
Quy định pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước 165 tỷ đồng.
Đối với Nguyễn Văn Khôi và các cựu thành viên hội đồng quản trị của VEAM đã ký nghị quyết đồng ý.
Để cho công ty góp vốn bằng giá trị quyền sử dụng đất tại 220 Bình Thới.
Và đồng ý cho chuyển nhượng cổ phần bằng nguyên giá 115 tỷ đồng.
Nhưng không thực hiện định giá, đấu giá là vi phạm các quy định của nhà nước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Thái Bình.
Vừa khởi tố 6 đối tượng.
Nguyễn Thanh Ngọc, Phạm Văn Võ, Phan Văn Hà, Đoàn Văn Việt, Bùi Văn Tính và Nguyễn Thị Phương.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào hồi 23 h ngày 12 tháng 12, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Bốn đối tượng đang có hành vi hút cát trái phép từ dưới lòng sông Hồng lên hai khoang tàu.
Quá trình đấu tranh thì các đối tượng khai nhận làm thuê cho Nguyễn Thanh Ngọc.
Trú tại tỉnh Nam Định từ khoảng đầu tháng 11 năm.
Năm 2023 đến nay, các đối tượng đã khai thác trái phép 58 chuyến tàu cát với khối lượng cát là 21.460 m ba.
Giá trị gần 3,5 tỷ đồng.
Trong quá trình khai thác cát trái phép, các đối tượng được sự giúp sức của các chủ bến bãi.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định, trong đó thì có Nguyễn Thị Phương.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu và môi trường.
Công an tỉnh Thái Bình đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Bãi container chi nhánh cảng Chùa Vẽ thuộc công ty cổ phần cảng Hải Phòng.
Và bãi container Tân Cảng 128 Hải Phòng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra đột xuất hai container có biểu hiện nghi vấn.
Các container trên được vận chuyển từ các cảng phía Nam về cảng Hải Phòng.
Do ông Nguyễn Xuân Kỳ, trú tại phường Hạ Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Là người đại diện nhận hàng.
Qua kiểm tra thì lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn hàng hóa.
Đã qua sử dụng.
Có nguồn gốc từ nước ngoài như là quạt, tủ lạnh, máy điều hòa, máy giặt.
Loa âm thanh các loại, trị giá hàng hóa ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra thì chủ hàng không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, tính hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan chức năng và các tổ chức cá nhân có liên quan.
Để tiến hành điều tra xác minh, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Võ Văn Thao về hành vi vận chuyển và tàng trữ.

Đây là số thuốc lá bị thu giữ nhiều nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Ngày 8 tháng 12, đối tượng Võ Văn Thao trú tại xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 9.700 bao thuốc lá nhãn hiệu Z.
Đang vận chuyển vào kho tại địa chỉ số 16 Nguyễn Thị Minh Khai, phường An Bình, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk. Theo lời khai của đối tượng, gần 1.000 cây thuốc.

Và Thao được người này hứa hẹn sẽ chia lợi nhuận sau khi bán được hàng.
Được biết, đối tượng Thao đã có 5 tiền án. Thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ cũng như là lãnh đạo quân tỉnh về cái mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trong dịp Tết Nguyên đán tới đây thì phòng cảnh sát kinh tế tập trung vào đấu tranh với các cái loại tội phạm thường diễn.
Trong dịp Tết như là cái tội phạm buôn bán sản xuất hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng mà tập trung vào các cái mặt hàng thực phẩm, rượu bia, thuốc lá, rồi bánh kẹo, nước giải khát thì và kể cả là cái đồ điện tử, điện gia dụng, rồi là quần áo may mặc.
Và chúng tôi thì tập trung vào các cái mặt hàng này để phòng chống cái việc một là thất thu thuế nhà nước.
Cái thứ hai nữa là đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm cho người dân.
Có thể nói rằng cái vụ thuốc lá mà buôn bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu ấy.
Thì phòng vừa phát hiện mới đây phải nói rằng là cái lượng thuốc lá thu giữ được lớn nhất từ trước đến giờ.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý đối tượng Thao theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giá vàng trong nước vào sáng hôm nay ngày 29 tháng 12 đảo chiều giảm mạnh sau chuỗi ngày tăng nóng.
Cụ thể thời điểm 11 giờ 16 phút tại thị trường Hà Nội, tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết giá vàng SJC.
Ở mức 70,5 đến 75 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
So với thời điểm 9 giờ sáng nay, giá vàng giảm 2 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào và giảm 1,5 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra.
Tương tự, tập đoàn vàng bạc đá quý Phú Quý niêm yết giá vàng SJC ở mức 70,5 đến 75 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
So với thời điểm 9 giờ sáng nay, giá vàng giảm 1,7 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào và giảm 800.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Còn công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC.
Mức 72,5 đến 75,52 triệu đồng một lượng mua vào bán ra so với thời điểm 9 giờ sáng nay.
Giá vàng giảm 500.000 đồng một lượng ở cả chiều mua vào và bán ra.
Riêng phiên ngày hôm qua, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC đã có 15 lần điều chỉnh giá vàng miếng lên xuống.
Giá bán cao nhất có lúc đạt 80 triệu đồng một lượng. Tuy nhiên thì sau thông tin chỉ đạo của Thủ tướng.
Về thị trường vàng, giá vàng miếng SJC bất ngờ bốc hơi từng phút, có thời điểm chiều bán.
Rơi về 76 triệu đồng một lượng, chiều mua về 73 triệu đồng một lượng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định giảm 50% mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 đến ngày 31.
Theo đó, thuế bảo vệ môi trường với xăng trừ ethanol là 2.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay, dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn là một.
Đồng một lít, mỡ nhờn 1.000 đồng một kg, dầu hỏa 600 đồng một lít.
Quốc hội giao Chính phủ chỉ đạo các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Các địa phương triển khai thực hiện nghị quyết này.
Chính sách giảm thuế thực hiện hết năm 2024, điều này góp phần ổn định giá bán lẻ xăng dầu.
Kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn sẽ trở về mức trần.
Từ 1.000 đến 4.000 đồng một lít.
Theo tổng hợp báo cáo của 62 trên 63 tỉnh thành phố, thiếu tỉnh Quảng Trị.
Với 47.374 doanh nghiệp thì tình hình tiền lương thưởng Tết Nguyên đán năm 2024.
Ghi nhận mức thưởng bình quân là 6,85 triệu đồng một người và mức cao nhất là hơn 5,6 tỷ đồng.
Cụ thể về tiền lương hai nghìn.
Bình quân ước đạt 8,49 triệu đồng một tháng, tăng 3% so với năm 2022 là 8,25 triệu đồng một tháng.
Mức lương cao nhất năm 2023 là 834 triệu đồng một tháng, thuộc về vị trí quản lý cấp cao tại doanh nghiệp FDI ở Đồng Nai.
Về tiền thưởng Tết Dương 2024, khoảng 56,21% doanh nghiệp có kế hoạch thưởng Tết Dương lịch năm 2024.
với mức thưởng bình quân là một tám mươi năm triệu đồng một người

mức thưởng tết dương lịch là một tám mươi năm triệu đồng một người với mức thưởng bình quân là một tám mươi năm triệu đồng một người
mức lương cao nhất năm hai nghìn hai mươi bốn là ba trăm bảy mươi sáu ba triệu đồng một người thuộc về vị trí quản lý cấp cao tại doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài ở tỉnh vĩnh phúc
Thưởng Tết Nguyên đán âm lịch Giáp Thìn, khoảng 61,37% doanh nghiệp có kế hoạch thưởng Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Với mức thưởng bình quân là 6,85 triệu đồng một người.
Mức thưởng Tết Nguyên đán cao nhất năm 2024 là 5,68 tỷ đồng một người, thuộc về vị trí quản lý cấp cao tại doanh nghiệp FDI ở tỉnh Long An.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày làm việc cuối cùng của năm 2023, sau đó thì mọi người sẽ nghỉ Tết Dương lịch 3 ngày.
Xác định trong 3 ngày tới thì nhu cầu đi lại của người dân cũng sẽ tăng cao hơn so với ngày thường.
Nên là tất cả các bến xe tại Hà Nội cũng đã lên kế hoạch để triển khai việc tăng chuyến nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của hành khách.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân.
Trong dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch 2024, các bến xe như Mỹ Đình, Giáp Bát, Yên Nghĩa đều đảm bảo tăng chuyến từ 30 đến 50% so với ngày thường.
Cam kết đảm bảo tốt an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội, kiên quyết đấu tranh với các tệ nạn xã hội, nạn có khách hàng rong gây mất an ninh trật tự trên bến xe.
Dự tính của cái đợt nghỉ lễ du lịch này thì chúng tôi cũng dự tính là khách tăng khoảng độ 250% so với ngày thường.

Dự kiến, hành khách sẽ đông nhất vào cuối ngày 29 tháng 12 và trong ngày 30 tháng 12.
Đạt gần 9 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 35% so với cùng kỳ năm 2022. Tại hội nghị ngoại giao, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan chia sẻ, thành phố hiện là nơi duy nhất ở Việt Nam được ghi nhận như một trung tâm tài chính thứ cấp kể từ tháng 3 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh chiếm hơn 95% tổng giá trị vốn hóa toàn thị trường và 64,8% GDP cả nước.
Năm 2023, thành phố thu hút 9 tỷ đô la Mỹ kiều hối, gấp gần 3 lần vốn FDI của thành phố.
Kết quả này một phần đến từ hoạt động đối ngoại khi tập trung xúc tiến thương mại, thu hút đầu tư.
Cũng như thường xuyên gặp gỡ lắng nghe cộng đồng doanh nghiệp nước ngoài.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh dự báo năm 2024, lượng kiều hối chuyển về tăng khoảng 20% so với năm nay, khi thế giới đang kỳ vọng vào sự chuyển mình sau đại dịch.
Nhiều người kinh doanh online vẫn còn trốn thuế. Do đó thì trong năm 2023, ngành thuế đã đẩy mạnh quản lý và truy thu được số tiền gần 217,2 tỷ đồng.
Cục Thuế tp Hcm cho biết, hoạt động thương mại điện.
Tử sẽ và đang tiếp tục phát triển mạnh mẽ, chiếm tỷ trọng lớn của nền kinh tế.
Ngay từ đầu năm 2023, Cục Thuế tp Hcm đã triển khai hàng loạt biện pháp quyết liệt để quản lý thuế.
Trong đó tập trung kiểm tra các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ giao nhận hàng hóa, các doanh nghiệp là các sàn thương mại điện tử đóng trên địa bàn thành phố, các công ty đối tác của nhà cung cấp nước ngoài tại Việt Nam.
Kết quả trong năm 2023, ngành thuế tp hcm đã truy thu phạt 5.890 người nộp thuế là hộ kinh doanh có hoạt động bán hàng qua các kênh thương mại điện tử.
Cá nhân cung cấp dịch vụ sản phẩm nội dung thông tin số và doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Số tiền truy thu lên đến gần 217,2 tỷ đồng.
Sau 20 năm chia tách địa giới hành chính, huyện Bình Chánh nay có tốc độ phát triển nhanh.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội tp hcm.
Năm 2003, huyện Bình Chánh và quận Bình Tân thành lập trên cơ sở chia tách các xã, thị trấn.
Sau chia tách, huyện Bình Chánh là một trong năm huyện ngoại thành của thành phố Hồ Chí Minh với 15 xã và một thị trấn.
Diện tích tự nhiên hơn 252 km hai, dân số 219.340 người.
Năm qua là hành trình vượt khó vươn lên của địa phương.
Đến nay, huyện ngày càng phát triển nhanh và bền vững.
Kinh tế ngày càng khởi sắc với tốc độ phát triển bình quân 22,2% trên một năm.
Năm hành trình khẳng định và phát triển, dù đứng trước muôn vàn khó khăn.
Nhưng bằng bản lĩnh, trí tuệ, nhiệt huyết cách mạng, phát huy truyền thống quê hương anh hùng.
Nỗ lực bền bỉ từng ngày, từng giờ để tiếp tục xây dựng và phát triển huyện Bình Chánh ngày hôm nay.
Xứng đáng với kỳ vọng của Đảng bộ, của nhân dân.
Đặc biệt là tiếp tục xứng đáng với Bình Chánh quê hương anh hùng.
Tài sản tinh thần to lớn nhất là huyện có được sau điều chỉnh địa giới hành chính.
Sự phát triển của huyện Bình Chánh hôm nay.
Minh chứng cho con đường chúng ta đang đi là đúng đắn.
Khẳng định năng lực thực tiễn của bao thế hệ cán bộ, nhân dân Bình Chánh.
Từ một huyện nông thôn, kinh tế chậm phát triển, cơ sở hạ tầng yếu kém.
Đời sống người dân gặp nhiều khó khăn.
Đến nay, huyện Bình Chánh đã trở thành huyện có tốc độ phát triển kinh tế xã hội nhanh.
Sau hơn 20 năm chia tách, dù còn nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng lãnh đạo và người dân huyện Bình Chánh đã vượt qua khó khăn.
Hoàn thành tốt các chỉ tiêu, nhiệm vụ do đảng bộ huyện đề ra.
Tình trạng ô nhiễm môi trường từng bước được cải thiện.
Nhiều công trình giao thông huyết mạch được trung ương, thành phố và huyện quan tâm.
Đầu tư thực hiện.
Nhất là đường dẫn cao tốc tp hcm Trung Lương.
Đại lộ Võ Văn Kiệt, tỉnh lộ 10B, đường Trần Văn Dầu, quốc lộ 50.
Từ một huyện nông thôn, kinh tế chậm phát triển, cơ sở hạ tầng còn nhiều yếu kém.
Đời sống nhân dân còn khó khăn, đến nay trở thành huyện có tốc độ phát triển.
Kinh tế xã hội nhanh theo hướng công nghiệp hóa, hệ thống chính trị ngày càng được củng cố và kiện toàn.
Thu ngân sách nhà nước tăng gấp gần 14 lần so với năm 2004 là một trong.
Địa phương đóng góp tích cực cho nguồn thu ngân sách chung của thành phố các năm qua.
Huyện đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng huân chương lao động hạng ba.
Xin thay mặt cho lãnh đạo thành phố, tôi nhiệt liệt biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân huyện Bình Chánh đã đạt được trong thời gian.
Để xây dựng huyện Bình Chánh trở thành đô thị thông minh, sáng tạo, có chất lượng sống tốt.
Văn minh, hiện đại, nghĩa tình, phát triển nhanh, bền vững, huyện Bình Chánh đang và sẽ tập trung phát triển mạnh khoa học và công nghệ.
Y tế và chăm sóc sức khỏe, giáo dục và đào tạo bậc cao.
Đây cũng là những tiền đề quan trọng để Bình Chánh hướng tới chính quyền đô thị có chất lượng sống tốt và môi trường làm việc hấp dẫn.
Phát triển hạ tầng đô thị thông minh, bền vững, thúc đẩy kinh tế phát triển và nâng cao đời sống vật chất.
Tinh thần của nhân dân trên địa bàn.
Sang quý 4, nhiều doanh nghiệp trong ngành dệt may da giày đã có đủ đơn hàng cho quý 1 năm sau.
Do vậy thì các doanh nghiệp đẩy mạnh tuyển dụng lao động trong thời gian qua nhằm đáp ứng tiến độ giao hàng.
Thông tin mới của Liên đoàn Lao động Tp Hcm cho biết.
Hiện nay có hơn 80 doanh nghiệp trên địa bàn muốn tuyển dụng lao động.
Trong đó lĩnh vực dệt may, da giày có nhu cầu tuyển dụng lớn với hơn 20.000 người lao động.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn Quaden Việt Nam tuyển nhiều nhất với gần 8.000 vị trí việc làm.
Chủ yếu là công nhân may.
Đại diện doanh nghiệp cho biết, do đơn hàng ổn định nên ban giám đốc quyết định mở rộng xưởng sản xuất.
Hiện nhà máy mới đi vào hoạt động nên cần số lượng lớn nhân sự.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Boeing Việt Nam ở quận Bình Tân.
Hiện nay đang cần tuyển mới 110 công nhân nam làm ở khâu sản xuất đế giày.
Mức lương tối thiểu của lao động từ 6 đến 6,5 triệu đồng trên một tháng, chưa kể tăng ca.
Ngoài các ngành thâm dụng lao động, các doanh nghiệp dịch vụ cũng tuyển dụng nhiều lao động thời vụ.
Nhằm đáp ứng nhu cầu kinh doanh dịp Tết.
Nhu cầu cao nhất là công ty cổ phần trung tâm thương mại Lotte Việt Nam.
Cần tuyển dụng 1.000 nhân viên thời vụ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm dự kiến chi gần 71 tỷ đồng.
Để chăm lo cho hơn 139.000 trường hợp người lao động khó khăn dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Cụ thể, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với Liên đoàn Lao động thành phố, Bảo hiểm xã hội thành phố.
Cùng các đơn vị triển khai các chương trình chăm lo, hỗ trợ cho khoảng 139.000 trường hợp khó khăn.
Với tổng kinh phí lên tới gần 71 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, sẽ nắm bắt tình hình sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp.
Nhất là những doanh nghiệp gặp.
Khó khăn về đơn hàng, phải cắt giảm việc làm của người lao động.
Kịp thời có những giải pháp phù hợp để tháo gỡ khó khăn, vướng mắt cho doanh nghiệp.
Sau xu hướng bánh đồng xu, trà chanh giả tay, món trà sữa đất nung.
Đang là cơn sốt trên mạng xã hội những ngày gần đây.
Nhờ vậy thì quán trà sữa đất nung của chị Bùi Thị Phương Thanh có thể bán được 200 bình trà mỗi ngày.
với giá khá bình dân là ba mươi năm đồng một bình

Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Quán nước nhỏ nằm trên mặt tiền đường 3 tháng 2, quận.
11, với quầy nước được bày trí đẹp mắt, đủ các loại thảo mộc như kỷ tử, táo đỏ, hoa cúc.
Dâu tằm, quế hoa, đậu biếc, long nhãn.
Những nguyên liệu này sẽ được chế biến thành các món như hồng trà hoa hồng.
Hồng trà quế hoa, xanh trà hoa nhài, trà gạo rang thảo mộc, trà hoa đậu biếc.
Để khách thoải mái.
Chọn lựa. Mỗi phần đều đồng giá 35.000 đồng.
Khác với những món trà sữa thường thấy, trà sữa đất nung được nấu trong một nồi đất.
Và được đun nóng.
Bên cạnh trà, sữa, kèm thêm đường phèn vàng, các loại thảo mộc tạo nên hương vị đặc trưng.
Những cái món này thì mình đã tìm hiểu ở bên những cái kênh TikTok của nước ngoài.
Ban đầu mình cũng gặp cũng khá nhiều là khó khăn với lại những cái tống nung này.
Những cái tấm nung này order rất là lâu, mình phải order từ nước ngoài về.
Nên thành ra là mất tầm khoảng 10 cho tới 15 ngày.
Một lần số lượng mình order sẽ rất là ít, nên khách thì quá nhiều mà tống nung thì quá ít.
Thành ra là nó bị quá tải.
Quán chỉ có hai bếp, mỗi bếp chỉ có thể nấu từ 1 đến 3 thú trà sữa cho khách.
Và thường nấu trong thời gian từ 15 đến 20 phút.
Do đó khách phải chờ tương đối lâu hơn so với việc mua trà sữa dùng kèm với đá thường thấy.
Dù vậy, càng về chiều tối, khách vẫn ùn ùn kéo tới, sẵn sàng chờ để có thể thưởng thức món trà sữa này.
Một phần trà sữa hoàn chỉnh gồm hơn 14 loại nguyên liệu với khoảng 500 ml trà sữa.
Nồi có sẵn phần lọc nên trà rót ra không bị lẫn các cánh hoa hay thảo mộc.
Khách có thể uống trực tiếp tại nồi đất hoặc đổ ra ly nhựa mang về.
Nó khác ở những cái trà sữa khác là khi mà mình nấu là mình sẽ rang đường với trà lên.
Và trà này là trà gốc của trà Vân Nam luôn.
Sau khi rang xong thì bắt đầu là mình cho nước với lại chút.
Mà mình sẽ cho sữa tươi vô.
Và cái trà sữa này đặc biệt là không có bột béo và không có sữa đặc.
Thật sự là khi mà mình đem trà này về để bán đầu tiên thì mình cũng không có nghĩ là nó hot tới như vậy.
Nên là mình cảm thấy rất là vui khi mà mọi người tiếp nhận món trà này nhiều tới như vậy.
Điều đặc biệt là trà sữa được nấu trên bếp bằng đất nung.
Chủ quán phải nhập 40 nồi đất từ nước ngoài và trang bị ba bếp ga.
Thời gian đầu.
Khi chưa có người mở bán.
Những chiếc bình này có giá rất cao.
Lên đến 300.000 đồng trên một bình.
Cũng từ sự khác biệt này.
Nhiều người đã chọn đến đây để thưởng thức.
Cao điểm có ngày doanh thu của quán có thể lên đến 7 triệu đồng.
Em thì em thích nhất là cái món trà sữa hoa đậu biếc.
Tại vì uống là nó rất là thơm.
Nó có cái mùi thảo mộc nó khác so với những cái loại trà sữa trước đây từng uống.
Sở thích riêng của em thì em thích là nó ít ngọt và ít béo mà nó thanh về vị trà.
Thì em biết, em tìm hiểu nó ở trên Facebook á, em.
Ở trên Facebook có thanh hơn những cái trà sữa thông thường ấy.
Thì nó cũng có vị thảo mộc và thơm nữa.
Nếu mà mình muốn ngọt hơn thì nếu mà mình có thể uống chung với cả trân châu á.
Thì mình có thể mix được cái vị ngọt của nó vừa cái độ mình thích hay không á.
Khi mà em thấy là nếu mà đun lên vậy á.
Thì cái mùi vị nó vẫn còn.
Nó không có bị mất cái mùi của nó.
Nên là nói chung là nếu mà cái này được thì có thể lựa chọn là uống hoài.
Và nó.
nó vừa tốt hơn
Tốt cho sức khỏe nữa.
Nên là cũng thích.
Quán mở cửa từ 15 đến 22 giờ mỗi ngày.
Không gian với sức chứa khoảng 50 người ngồi ở vỉa hè.
Tầng trệt và trên lầu, bàn ghế được kê khá sát nhau.